Tại Hà Nội, Công đoàn Báo Nhân dân đã tổ chức hội nghị công chức viên chức Công đoàn Báo Nhân dân năm 2019 và phương hướng năm 2020.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã dự và chỉ đạo hội nghị.